Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã bắt tạm giam Nguyễn Văn Quang sinh năm 1996.
Trú tại xã Văn Đức, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương về các hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cố ý làm hư hỏng tài sản và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Quang là đối tượng thứ tư trong ổ nhóm côn đồ gây ra vụ án hủy hoại tài sản ở thành phố Chí Linh.
Cụ thể như sau, tại nhà Lê Văn Tân ở thành phố Chí Linh bị một nhóm đối tượng đến nhà và uy hiếp đòi tiền.
Đỉnh điểm là các đối tượng đã gây ra vụ đốt chiếc xe ô tô của gia đình anh Tân, gây thiệt hại khoảng 100 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, phòng cảnh sát hình sự và công an thành phố Chí Linh đã xác định bốn đối tượng.
Trong đó có Nguyễn Văn Quang, còn gọi là Quang Chém.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Chí Linh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội gây dối trật tự công cộng.
Và tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Riêng đối với đối tượng Quang sau đó đã vắng mặt khỏi địa phương.
Vụ án theo thẩm quyền được chuyển đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương tiếp tục điều tra mở rộng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào cuối tháng 11 năm 2021, các trinh sát đã vận động đối tượng Quang ra đầu thú.